Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ngay mép phải. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Văn Trung, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 29 trên 287 Hà Huy Tập, thị trấn Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Ngọc sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, bị công an huyện Mê Linh, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau đuôi lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.